Như chúng tôi đã đưa tin vào tối ngày 8 tháng 9, lãnh đạo Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an, đại diện các cơ quan trực thuộc Bộ Công an, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy các tỉnh thành đã đến viếng, thăm hỏi, động viên gia đình các chiến sĩ gặp nạn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hồ Chí Minh cũng đã đề xuất công nhận liệt sĩ cho Thượng úy Phạm Phi Long.
và đặc biệt hơn nữa là các cô chú công an đến dự và tặng quà cho các em

Phương Đỏ và trường Trung học phổ thông Sốp Cộp đã có mặt đông đủ để dự lễ khai giảng năm học mới 2017-2018. Hòa trong niềm vui hân hoan chào đón một năm học mới, em Lò Thị Hiệu cùng với các bạn học sinh khác đã được các chiến sĩ công an đến động viên và tặng quà. Hôm nay là ngày khai giảng, em rất vui và háo hức và đặc biệt hơn nữa là các cô chú công an đến dự và tặng quà cho các em. Em xin hứa sẽ cố gắng chăm ngoan học giỏi để không phụ lòng của các chú công an và các thầy cô giáo ạ. Trường Trung học phổ thông Sốp Cộp có tổng số 1.163 học sinh, trong đó 387 em học.
Sinh thuộc gia đình hộ nghèo, nhiều em học sinh là con đồng bào dân tộc thiểu số.
Lễ khai giảng năm nay, đoàn trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân phối hợp với Công an tỉnh Sơn La.
Đã trao 20 suất quà cho các em học sinh trường mầm non Hoa Phượng Đỏ.
Và 40 suất quà cho các em học sinh trường Trung học phổ thông Sốp Cộp với trị giá gần 40 triệu đồng.
Đây là sự động viên rất lớn đối với các học sinh vùng sâu, vùng xa có hoàn cảnh khó khăn vươn lên học giỏi.
Với tình cảm, mặc dù món quà tuy nhỏ nhưng mang đầy ý nghĩa, giúp các em tự tin trong học tập và nỗ lực trong công tác.
Trong thời gian tới, các em có một niềm tin để các em.
Vượt mọi gian khó để học hành, học tập được tốt hơn.
Mong muốn rằng các em là những người chủ tương lai của nước nhà và đạt nhiều thành tích hơn trong năm học.
tổ chức lễ khai trắng năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Và có đoàn công tác của Công an tỉnh cũng như là trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần trực thuộc Bộ Công an.
Có lên động viên thầy và trò nhà trường và trao những cái suất quà đối với những em học sinh.

Và công an tỉnh Sơn La không chỉ giúp nhân dân nơi đây giảm bớt phần nào khó khăn trong cuộc sống.
Mà còn góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Được phát sóng hàng ngày trên kênh ANTV.
Và tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những thông tin nổi bật có trên các số báo ra ngày hôm nay, ngày 9 tháng 9.
Thưa quý vị, tình hình mất trật tự an toàn giao thông do lái xe dùng tiền lẻ để trả phí qua trạm BOT quốc lộ 5.
Vẫn tiếp tục tái diễn. Trong khi đó, đơn vị thu phí và Bộ Giao thông Vận tải vẫn đang chờ chỉ đạo từ chính phủ.
Theo nhiều tài xế, sở dĩ có tình trạng đối phó bằng tiền lẻ khi qua trạm là do Tổng công ty Phát triển Hạ tầng.
Và Đầu tư Tài chính Việt Nam VDF đã tự ý tăng giá thu phí các xe qua trạm.
Về vấn đề này, lãnh đạo VIDIFI giải thích, việc điều chỉnh mức thu phí theo lộ trình tăng phí sử dụng đường bộ trên quốc lộ 5.
Là để duy tu, sửa chữa, đảm bảo an toàn giao thông trên quốc lộ 5 và phần còn lại là để hoàn vốn.
Theo nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Sĩ Dũng, nếu tình trạng bất ổn tại BOT không sớm được xử lý.
Chắc chắn sẽ dẫn đến nhiều hệ lụy khác nghiêm trọng hơn.
Vâng, cứ đến hẹn lại lên, mỗi khi đến dịp Trung thu, bên cạnh những mặt hàng bánh uy tín, chất lượng.
Thì luôn tồn tại những cơ sở làm bánh mất vệ sinh, không đảm bảo nguồn gốc xuất xứ và coi thường tính mạng của người tiêu dùng.
Để hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng trên, Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế đã đề nghị các đơn vị tăng cường tuyên truyền.
Giáo dục để nâng cao nhận thức của các chủ cơ sở sản xuất.
Trong đó nơi sản xuất phải khô ráo, thoáng mát, tránh để bánh trực tiếp dưới ánh nắng, không để gần hàng hóa có mùi lạ.
Đặc biệt, cục nghiêm cấm không được bán bánh quá hạn sử dụng, bánh bị mốc hay hỏng.
Trong thời gian tới, các đoàn kiểm tra liên ngành cũng sẽ được huy động để đảm bảo các chủ cơ sở sản xuất bánh trung thu tuân thủ đúng những quy định về an toàn thực phẩm.
Chỉ trong vòng chưa đầy 4 tháng, những người mua Honda CR-V 2.4 TG với giá hơn 1 tỷ đã phải ngậm ngùi nhìn giá tụt tới hơn 280 triệu đồng.
Nhiều người tự hỏi, thị trường ô tô Việt Nam đang loạn hay đây chỉ là chiêu trò của nhà phân phối? Tìm hiểu của phóng viên Báo Lao động cho thấy, thực tế các khách
những người tự hỏi thị trường ô tô việt nam đang loạn hay đây chỉ là chiêu dịch
Không ai biết giá thực của một chiếc xe ô tô là bao nhiêu.
Việc cổ phần hóa được trên 96% số doanh nghiệp nhà nước, nhưng chỉ bán được 8% vốn nhà nước, cho thấy cổ phần hóa mới đạt được mục tiêu về lượng, chứ chưa đạt được về chất.
Đặc biệt, quá trình này chưa thu hút được các nhà đầu tư nước ngoài, ghi nhận trên báo Công an Nhân dân.
Phân tích về vấn đề này, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước Nguyễn Hồng Hiển cho rằng.
Để cổ phần hóa thoái vốn nhà nước thành công, cần tôn trọng nguyên tắc phải bán cái gì thị trường cần thay vì bán những gì mình có.
Ngoài ra, thay vì thoái vốn từng doanh nghiệp đơn lẻ thì nên tạo ra rổ thoái vốn theo địa bàn, chuỗi giá trị để nhà đầu tư có thêm lựa chọn.
Hiện tại, tỷ lệ vốn nhà nước được phép bán rất hạn chế, chỉ cao lắm là được 49.
Đây là một trong những nguyên nhân chính khiến cho doanh nghiệp nước ngoài không mấy mặn mà với việc mua lại cổ phần.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ tiến hành lắp camera giám sát nhằm ngăn tình trạng tàu trật bánh.
Cùng gặp gỡ nghệ sĩ Hoàng Tùng, người nghệ sĩ duy nhất còn kiên trì theo đuổi, khát khao làm sống dậy bộ môn nghệ thuật kịch câm trong đời sống văn hóa nghệ thuật của Việt Nam.